Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm qua thì thời tiết đã có sự thay đổi rõ rệt.
Miền Bắc trời nhiều mây, hết hành khô.
Còn phía Nam thì mây nhiều lên và xuất hiện những cơn mưa trái chiều vào buổi chiều.
Và dự báo là trong hôm nay thì nhiều khu vực miền Bắc chuyển mưa rông.
Ở Đông Bắc Bộ thì trong đó có thủ đô Hà Nội chuyển mưa nhỏ, mưa phùn và kèm theo sương mù.
Khả năng thì mưa mù duy trì trong vài ngày tới khiến cho đường xá trơn trượt, không gian mờ mịt, tầm nhìn giảm.
Và tại các tuyến đường đèo núi, nhiều khúc cua thì quý vị lưu ý nên đi chậm và giữ an toàn giữa các xe.
Tiết trời mưa mù sẽ khiến bầu không khí trở nên ô nhiễm và ảnh hưởng tới sức khỏe.
Đặc biệt là người già, trẻ nhỏ và những người mắc bệnh về đường hô hấp thì cần lưu ý dùng thêm khẩu trang chống bụi mịn trước khi ra đường.
Và đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý.